Tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Trong thời gian tới, hộp thư truyền hình và ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời luật sư Đặng Thị Vân Thịnh, Văn phòng Luật sư Kết nối cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư, cảm ơn luật sư đã nhận lời tham gia chương trình.
Xin chào chị Diệp Vân. Xin chào các quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Hộp thư truyền hình.
Thưa luật sư, bạn Nguyễn Hoàng Giang ở Hải Phòng hỏi, doanh nghiệp tôi góp vốn vào doanh nghiệp khác nhưng góp bằng tiền mặt, vậy chúng tôi có làm sai không? Nếu sai thì mức xử phạt như thế nào?
Xin trả lời câu hỏi của bạn như sau.
Căn cứ theo khoản 1 và khoản 2 điều 3 thông tư số 9 năm 2015 của Bộ Tài chính về hình thức thanh toán trong giao dịch góp vốn và mua bán, chuyển nhượng phần vốn góp vào doanh nghiệp khác thì các doanh nghiệp không được sử dụng tiền mặt như tiền giấy.
Tiền kim loại do Ngân hàng Nhà nước phát hành để thanh toán khi thực hiện các giao dịch góp vốn và mua bán, chuyển nhượng phần vốn góp vào doanh nghiệp.
Khi thực hiện giao dịch góp vốn và mua bán chuyển nhượng phần vốn góp vào doanh nghiệp khác, các doanh nghiệp phải sử dụng các hình thức như sau.
Thanh toán bằng séc, thanh toán bằng ủy nhiệm chi, chuyển tiền, các hình thức thanh toán không sử dụng tiền mặt khác phù hợp với quy định hiện hành.
Việc doanh nghiệp thực hiện góp vốn vào doanh nghiệp khác bằng tiền mặt sẽ bị xử lý theo quy định tại Điều 26 Nghị định số 88 năm 2019 NDCP về hoạt động thanh toán.
Theo đó sẽ bị phạt tiền từ 150 triệu đồng đến 200 triệu đồng với hành vi vi phạm quy định thanh toán bằng tiền mặt.
Thưa luật sư, khán giả Kenji Shimizu tại Nhật Bản có hỏi: Tôi là người có quốc tịch Nhật Bản.
Tôi muốn nhận một em bé là trẻ mồ côi, là người Việt Nam thì tại cơ quan nào có thẩm quyền để thực hiện việc này?
Theo quy định của pháp luật thì thẩm quyền đăng ký việc nhận nuôi con nuôi được hướng dẫn tại khoản 2 điều 2 Nghị định số 19 năm 2011 NDCP hướng dẫn chi tiết thi hành luật nuôi con nuôi.
Quy định như sau.
Đối với trường hợp nuôi con nuôi nước ngoài thì Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Sau đây gọi là Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, nơi thường trú của người được nhận làm con nuôi.
Quyết định cho người đó làm con nuôi.
Sở Tư pháp sẽ là đơn vị thực hiện đăng ký việc nuôi con nuôi nước ngoài sau khi có quyết định của Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh.
Bạn Hoàng Thế Nam ở Nghệ An hỏi, tôi và vợ sau khi kết hôn có mua một mảnh đất, đã xây nhà sinh sống nhiều năm.
Hiện tại tôi và vợ đang ly thân, vợ tôi đang làm việc ở nước ngoài không về Việt Nam được.
Tôi có thể làm thủ tục tặng cho.
Quyền sử dụng mảnh đất này cho con trai tôi được không?
Căn cứ theo quy định tại khoản 1 điều 33 Luật Hôn nhân gia đình năm 2014 về tài sản chung vợ chồng.
Căn cứ theo Điều 213 Bộ Luật Dân sự năm 2015 về sở hữu chung vợ chồng.
Và căn cứ theo khoản 1 điều 188 Luật Đất đai năm 2013 về điều kiện cho tặng quyền sử dụng đất.
Thì khi thực hiện thủ tục tặng cho quyền sử dụng đất.
Phải thông qua văn bản có công chứng, chứng thực tại phòng công chứng có thẩm quyền.
Mặc dù bạn là chủ sở hữu có tên trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đủ điều kiện theo quy định về tặng cho quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không chỉ có tên của bạn mà có cả tên của vợ bạn.
Vì vậy, cơ quan thực hiện công chứng sẽ yêu cầu có cả sự đồng ý của vợ bạn để tiến hành thủ tục.
hoặc vợ bạn phải ủy quyền cho vợ bạn
hoặc vợ bạn phải ủy quyền cho vợ bạn
Được quyền định đoạt mảnh đất của vợ chồng bạn để làm hợp đồng tặng cho tài sản.
Hay nói cách khác, nếu không có sự đồng ý của vợ bạn thì bạn không thể làm thủ tục tặng cho mảnh đất nói trên.
Bạn Nguyễn Thị Hoa ở Thanh Hóa hỏi, tôi bị công ty cho nghỉ việc do doanh nghiệp hết việc làm.
Vậy tôi có thể làm thủ tục trợ cấp thất nghiệp được không? Điều kiện là gì?
Vâng, căn cứ theo điều 49 Luật Việc làm năm 2013 thì đối tượng được hưởng trợ cấp thất nghiệp bao gồm.
Người lao động có tham gia đóng bảo hiểm thất nghiệp từ 12 tháng trở lên trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Đối với trường hợp là hợp đồng lao động có xác định và không xác định thời hạn.
Thứ hai là người lao động có tham gia bảo hiểm 12 tháng trở lên trong thời gian 36 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng vụ việc có thời gian từ 3 đến 12 tháng.
Người lao động không thuộc các trường hợp sau.
Đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc trái pháp luật, hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Người lao động đã đăng ký thất nghiệp và nộp hồ sơ hưởng trợ cấp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm của nhà nước.
Điều kiện để được hưởng trợ cấp thất nghiệp đó là trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc bị sa thải thì người lao động chưa có việc làm.
Vì vậy, nếu bạn thuộc một trong các đối tượng nêu trên và đáp ứng đủ.
Các điều kiện thì có thể làm hồ sơ để được hưởng trợ cấp thất nghiệp theo quy định của pháp luật.
Xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, hộp thư truyền hình Nhân dân nhận được clip của khán giả bạn xem truyền hình phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến và ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, chúng tôi phát một số clip mà khán giả gửi về cho chương trình, đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây là nội dung hình ảnh.
Đây là hành vi hết sức nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông, đặc biệt là trên các tuyến cao tốc như thế này.
Theo điểm A khoản 8 điều 5 Nghị định 100/2019 NDCP quy định phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng đối với người điều khiển xe thực lùi xe trên đường cao tốc, trừ các xe ưu tiên đang đi làm nhiệm vụ khẩn cấp theo quy định.
Ngoài việc phạt tiền, Nghị định 100/2019 NDCP còn tăng mức xử phạt bổ sung, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Cơ quan chức năng trước đó đã xử lý nghiêm nhiều trường hợp tương tự.
Tuy nhiên hiện tượng này vẫn thường xuyên xảy ra, cho thấy ý thức giao thông của nhiều người còn rất hạn chế, đề nghị cơ quan chức năng xác minh và xử lý nghiêm hành vi nêu trên.
Những hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.